các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bị cáo Trương Huệ Vân sinh năm 1988, nguyên Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đầu tư Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Tổng giám đốc công ty tập đoàn quản lý bất động sản Warsaw, xin hội đồng xét xử xem xét hoàn cảnh.
Chỉ mới tham gia hoạt động tại Vạn Thịnh Pháp. Sau khi sự việc diễn ra, bị cáo nhận thức được hành vi của mình.
Trước đó, quá trình luận tội, bị cáo Trương Huệ Vân bị đại diện Viện Kiểm sát đề nghị mức án từ 19 đến 20 năm tù.
Nay Viện Kiểm sát đề nghị mức hình phạt là 17 đến 18 năm tù, giảm 2 năm so với mức đề nghị ban đầu.
Chồng bà Trương Mỹ Lan, ông Chu Lập Cơ, sinh năm 1956, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đầu tư Times Square.
Được Viện Kiểm sát đề nghị giảm mức hình phạt xuống còn từ 10 đến 11 năm tù.
Trước đó, ông Chu Lập Cơ bị đề nghị 11 đến 12 năm tù.
Người được xem là thành khẩn khai báo, dám làm, dám nhận, người đã cảm ơn đại diện Viện Kiểm sát đã lắng nghe và thấu hiểu.
Bị cáo Trần Thị Mỹ Dung sinh năm 1985, nguyên Phó Tổng Giám đốc Ngân hàng SCB.
Mức hình phạt trong luận tội là từ 19 đến 20 năm tù.
Nay được Viện Kiểm sát đề nghị giảm nhẹ mức hình phạt xuống còn từ 18 đến 19 năm tù.
Nhiều bị cáo nguyên là lãnh đạo, cán bộ thanh tra thuộc cơ quan thanh tra giám sát ngân hàng nhà nước cũng được đề nghị giảm trách nhiệm hình sự.
Bị cáo Nguyễn Văn Hưng sinh năm 1958, cựu phó chánh thanh tra, phụ trách cơ quan thanh tra giám sát Ngân hàng Nhà nước.
Người ra quyết định thanh tra bị đại diện Viện Kiểm sát đề nghị mức án từ 14 đến 15 năm.
Nay được Viện Kiểm sát đề nghị mức hình phạt giảm xuống còn 11 đến 12 năm tù.
Bị cáo Nguyễn Cao Trí sinh năm 1970, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty Capella đã khắc phục được phần lớn hậu quả.
Hiện đang tiếp tục và vận động gia đình nỗ lực khắc phục phần thiệt hại còn lại.
Được Viện Kiểm sát đề nghị mức hình phạt từ 10 đến 11 năm tù xuống còn 9 đến 10 năm tù.
Tổng cộng có 22 bị cáo được đại diện Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử giảm nhẹ trách nhiệm hình sự.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ án Vạn Thịnh Phát, tự bào chữa, bị cáo Đỗ Thị Nhàn nói rằng.
Do quen biết ông Võ Tấn Hoàng Văn, Tổng Giám đốc SCB từ trước và do tin tưởng nên đã cho ông Văn mã số khóa nhà.
Bà hoàn toàn không biết trước việc ông Văn mang tiền đến nhà.
Ngày 2 tháng 4, tại phiên tòa xét xử vụ sai phạm xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB và các đơn vị liên quan.
Hội đồng xét xử cho luật sư bị cáo Đỗ Thị Nhàn, cựu Cục trưởng Cục Thanh tra Giám sát Ngân hàng 2.
Thuộc Ngân hàng Nhà nước đối đáp trước quan điểm luận tội của Viện Kiểm sát.
Theo luật sư bào chữa cho bị cáo Đỗ Thị Nhàn, Viện Kiểm sát cho rằng.
Bị cáo Nhàn là trưởng đoàn thanh tra, biết rõ SCB trong tình trạng kiểm soát đặc biệt.
Nhưng không kiến nghị chuyển cơ quan điều tra là suy đoán không có lợi cho bị cáo Nhàn.
Cũng theo luật sư, khi gặp bà Trương Mỹ Lan, Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Bà Nhàn đã nêu thực trạng SCB, yêu cầu bán tài sản, sớm ra kết quả thanh tra.
Thế nhưng đại diện Viện Kiểm sát lại cho rằng bà Nhàn biết rõ thực trạng nên gặp bà Lan.
Rồi nhận tiền để bưng bít sai phạm.
Cáo buộc này của Viện Kiểm sát theo luật sư là theo hướng suy luận, không đủ căn cứ.
Đối với các tình tiết tăng nặng mà Viện Kiểm sát đề nghị áp dụng đối với bị cáo Nhàn.
Luật sư đề nghị hội đồng xét xử xem xét áp dụng nguyên tắc suy đoán có lợi cho bị cáo.
Bởi ông Nguyễn Văn Hưng, cựu phó chánh thanh tra phụ trách cơ quan thanh tra, giám sát ngân hàng.
Ngân hàng Nhà nước bị cáo buộc là chủ mưu, bà Nhàn nhận chỉ đạo từ ông Hưng rồi chỉ đạo cấp dưới.
Nếu bị cáo Nhàn thực hiện chỉ đạo theo ông Hưng, tức là không phải ý thức chủ quan của bà Nhàn.
Từ bào chữa bổ sung, bị cáo Đỗ Thị Nhàn nói rằng do quen biết bị cáo Võ Tấn Hoàng Văn.
Tổng giám đốc SCB từ trước và do tin tưởng ông Văn nên mới cho ông Văn mã số khóa nhà.
Và hoàn toàn không biết trước việc ông Văn mang tiền đến.
Bị cáo Nhàn đề nghị xem xét việc bà không đề xuất bỏ các thông tin sai phạm khi thanh tra.
Đồng thời cho rằng chỉ đoàn thanh tra của bà mới chỉ ra các sai phạm của SCB, còn trước đây không có.
Bị cáo Nhàn cũng nói mình không hứa sửa kế hoạch thanh tra với bà Trương Mỹ Lan.
Bị cáo Nhàn cũng cho rằng mình không bưng bít bất kỳ thông tin nào.
Việc viện kiểm sát nói bị cáo dự thảo.
Kết luận thanh tra không trung thực là không chính xác.
Bị cáo thừa nhận sai phạm của mình nhưng cần tách rõ chức năng khi thanh tra và khi tham mưu lãnh đạo.
Cũng theo lời của bị cáo Nhàn, quá trình thanh tra, bà đã làm đầy đủ nhiệm vụ của mình.
Đã không bỏ sót bất kỳ lỗi nào của SCB và báo cáo đầy đủ cho ông Hưng.
Bị cáo là cấp dưới phải chấp hành chỉ đạo của cấp trên khi tham mưu ban hành văn bản kết luận thanh tra.
Trong vụ án này, bị cáo Đỗ Thị Nhàn bị Viện Kiểm sát đề nghị phạt tù chung thân.
Về tội nhận hối lộ với cáo buộc thực hiện các chỉ đạo của bà Lan.
Ông Văn cùng lái xe riêng nhiều lần, dùng ô tô chở 5,2 triệu đô la đến đưa cho bà Nhàn.
Tại phòng làm việc trong trụ sở Ngân hàng Nhà nước và tại nhà riêng của bà Nhàn.
Bào chữa bổ sung cho bị cáo Trương Mỹ Lan, luật sư Giang Hồng Thanh cho rằng.
Việc xác định số tiền thất thoát của SCB có ý nghĩa đặc biệt quan trọng.
Nếu không muốn nói là có ý nghĩa sống còn trong việc xác định tội danh.
Hình phạt đối với bị cáo Trương Mỹ Lan.
Và các bị cáo khác. Nếu SCB không có thất thoát thì sẽ không có thiệt hại cũng như không bị chiếm đoạt.
Luật sư Thanh đặt câu hỏi, nếu không có trưng cầu giám định.
Không sử dụng chứng thư thẩm định giá của Hoàng Quân để xác định thiệt hại.
Vậy thiệt hại của SCB được xác định dựa trên nguyên tắc nào, bằng phương cách nào?
Luật sư cho rằng bà Trương Mỹ Lan phải gánh chịu nhiều quy kết nặng nề, trong đó.
Có hai quy kết đã quyết định sinh mạng của bà Lan.
Thứ nhất, bà Lan phải chịu trách nhiệm đối với cả những khoản vay không liên quan đến mình.
Nghĩa là trách nhiệm của bà Lan bị tăng lên.
Thứ hai, giá trị tài sản đảm bảo của bà Lan bị định giá thấp đi.
Nghĩa là quyền lợi của bà Lan bị giảm xuống.
Sự tranh lệch này đã đưa bà Lan vào cửa tử.
Luật sư Thanh còn cho rằng bà Lan được nhiều người đánh giá có bản chất tốt đẹp.
Tham gia nhiều hoạt động từ thiện, hỗ trợ người dân trong thời điểm dịch bệnh COVID-19.
Bào chữa cho bị cáo Trần Thị Mỹ Dung, nguyên Phó Giám đốc SCB.
Luật sư cho rằng thân chủ của mình rất vui mừng khi được Viện Kiểm sát nhận định không phải đóng vai trò chủ chốt của vụ án.
Tuy nhiên, luật sư đề nghị hội đồng xét xử xem xét các tình tiết tăng nặng đối với bị cáo.
Gồm phạm tội có tổ chức và phạm tội tinh vi.
Luật sư cho rằng bị cáo không phải phạm tội có tổ chức hay tinh vi.
Bởi bị cáo Dung là cấp dưới, nhận được sự chỉ đạo của cấp trên, là người làm công ăn lương.
Luật sư Nguyễn Thành Công bào chữa cho bị cáo Trần Thị Mỹ Dung đặt câu hỏi về việc.
Viện kiểm sát xác định nói không dùng kết quả định giá của công ty Hoàng Quân mà dùng các biện pháp khác.
Vậy biện pháp khác là biện pháp nào?
Theo luật sư, tính nhất quán và xuyên suốt của nguyên tắc có lợi cho bị cáo vẫn chưa được áp dụng triệt để.
Theo luật sư này, tại phiên tòa, các bị cáo và luật sư đều cho rằng.
Việc định giá các tài sản trong vụ án để xác định thiệt hại đang quá thấp, mong tòa xem xét.
Luật sư Công cho rằng công ty thẩm định giá Hoàng Quân, công ty Hoàng Quân.
Được chọn thẩm định giá tài sản trong vụ án mới định giá 726 trên 1.166 mã tài sản thế chấp.
Cho các khoản vay của nhóm Vạn Thịnh Pháp tại SCB.
Số còn lại công ty Hoàng Quân không định giá vì lý do các tài sản là cổ phần, cổ phiếu.
Quyền tài sản, bất động sản không đủ hồ sơ, pháp lý tài sản.
Theo đại diện Viện Kiểm sát, mặc dù hành vi của Trương Mỹ Lan là xuyên suốt trong một thời gian dài.
Với cùng phương thức thủ đoạn, nhưng viện kiểm sát truy tố về hai tội danh khác nhau.
Vì trong giai đoạn từ năm 2012 đến năm 2018, hành vi phạm tội của Trương Mỹ Lan và đồng phạm.
Thỏa mãn cấu thành tội vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
bộ luật hình sự năm một nghìn chín trăm chín mươi chín
Đến giai đoạn năm 2018 trở về sau, lúc này Bộ luật hình sự năm 2015 sửa đổi bổ sung năm 2017 có hiệu lực.
Đồng thời căn cứ vào các văn bản hướng dẫn thi hành thì trong giai đoạn này.
Hành vi của Trương Mỹ Lan đã đủ yếu tố để cấu thành tội tham ô tài sản.
Do đó, Viện Kiểm sát truy tố về hai tội danh là có căn cứ.
Những bị cáo có chức vụ quyền hạn trong SCB là những bị cáo thân cận và giúp sức tích cực cho Trương Mỹ Lan.
Chiếm đoạt tài sản, rút tiền ra khỏi SCB, nên Viện Kiểm sát truy tố các bị cáo này về tội tham ô tài sản.
Các bị cáo cấp dưới là người làm công ăn lương, làm theo chỉ đạo của cấp trên.
Không quyết định được các vấn đề nên Viện Kiểm sát không xác định là đồng phạm với Trương Mỹ Lan.
Về tội tham ô tài sản mà truy tố các bị cáo này về tội vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
bộ luật hình sự năm một nghìn chín trăm chín mươi chín
Đối với quan điểm các luật sư cho rằng bị cáo Trương Mỹ Lan không nắm giữ chức vụ.
Không có quyền quyết định hoạt động của SCB nên không phải là chủ thể của tội tham ô tài sản.
Đại diện Viện Kiểm sát cho rằng, quan điểm này của các luật sư không đúng với luật doanh nghiệp.
Luật các tổ chức tín dụng và không phù hợp với các tình tiết khách quan, chứng cứ có trong vụ án.
Tuy Trương Mỹ Lan không phải là thành viên hội đồng quản trị SCB, không có quyền quyết định trong SCB.
Nhưng tài liệu chứng cứ trong vụ án và kết quả thẩm vấn của các bị cáo khác đều xác định.
Lan là chủ thực sự, có quyền quyết định điều hành chi phối toàn bộ hoạt động của SCB.
Hồ sơ có trong vụ án đã thể hiện rất rõ Trương Mỹ Lan đã sở hữu trên 91% vốn điều lệ của SCB.
Từ đó điều hành mọi hoạt động của SCB.
Rất nhiều người làm việc với cơ quan điều tra đều nói rằng đứng tên mua cổ phần giúp Trương Mỹ Lan.
Ngay chính Trương Mỹ Lan cũng xác nhận đã nhờ người thân, bạn bè mua cổ phần của SCB.
Đối với việc bị cáo Trương Mỹ Lan và luật sư cho rằng không sử dụng quyền hạn để sắp xếp, bố trí nhân sự chủ chốt tại SCB.
Nhưng các tài liệu thể hiện Trương Mỹ Lan chính là người bố trí sắp xếp nhân sự.
Và đây là thủ đoạn, phương thức phạm tội để Trương Mỹ Lan trong quá trình rút tiền ra khỏi SCB.
Cạnh đó, lời khai của các bị cáo chủ chốt tại SCB như Võ Tấn Hoàng Văn, Trương Khánh Hoàng.
Đều thể hiện khi được bổ nhiệm đến lúc xin nghỉ.
Đều phải thông qua Trương Mỹ Lan.
Cạnh đó, trong quá trình điều tra và xét xử, bị cáo Trương Mỹ Lan cũng nhớ rất rõ từng nhân sự.
Lý do của việc sắp xếp từng nhân sự chủ chốt trong SCB.
Hiện vụ án Vạn Thịnh Phát vẫn đang thu hút sự quan tâm chú ý đặc biệt từ phía dư luận.
Tất cả những thông tin mới nhất liên quan sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi tới quý vị.
còn bây giờ xin kính chào và hẹn gặp lại